Tuân và Nông Văn Hiệp cùng 10 năm tù giam. Cho đến 18 giờ ngày hôm qua 13 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất công tác dập lửa và đang phong tỏa hiện trường xảy ra hỏa hoạn là cơ sở sản xuất lốp xe có địa chỉ tại đường Thạnh Xuân 14, tổ 11, khu phố 6, quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để điều tra nguyên nhân. Theo đó, vào khoảng 17 giờ chiều ngày 13 tháng 3, người dân tại khu vực cùng những người trong cơ sở sản xuất lốp xe đã phát hiện có cháy nên nhanh chóng dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an quận 12 đã có mặt tại hiện trường ứng cứu. Tại hiện trường nhiều lốp xe bị thiêu rụi cùng một số cây cối kế bên cơ sở này. Đến gần 17 giờ 30 phút đám cháy được dập tắt, nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật tự công cộng. Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.